Để khắc phục những tồn tại mà Liên minh châu Âu EU đã rút thẻ vàng cảnh báo.
Đối với hải sản xuất khẩu của Việt Nam sang thị trường này.
Cảng Hòn Rớ, thành phố Nha Trang, cảng cá lớn nhất khu vực Nam Trung Bộ.
Những ngày này luôn tấp nập tàu thuyền chuẩn bị vươn khơi.
Mỗi chuyến ra khơi đánh bắt xa bờ, công suất trên 400 cv là không dưới 100 triệu đồng.
Trước đó, việc quan trọng mà bất cứ chủ tàu nào cũng phải thực hiện.
Đó là làm các thủ tục hành chính như đăng ký ngày xuất bến, vùng biển đánh bắt và số lao động trên tàu.
Ngư dân Khánh Hòa chủ yếu khai thác ở các ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa, DK1.
Mới đây, đoàn công tác của EU đã kiểm tra tại các cảng cá trên địa bàn tỉnh.
Làm việc với các doanh nghiệp xuất khẩu trên địa bàn.
Qua các lần kiểm tra, đoàn xác định Khánh Hòa cơ bản bảo đảm các quy định của EU.
Về nguồn gốc hải sản xuất khẩu vào thị trường này.
Tuy nhiên không phải vì thế mà tỉnh không quan tâm đến thẻ vàng của EU.
Cái vấn đề mà coi như là khai thác mà cái vùng biển của nước bạn là cũng ít chứ không phải nhiều.
Là tổ chức tuyên truyền và gắn ba nô đó, làm ba nô để mà cho coi các cái tàu cá người ta biết được.
Cái phạm vi vùng biển của mình là chỗ nào.
Cái vùng chồng lấn ở chỗ nào để người ta coi như là khi mà khai thác những vùng biển đó.
Thì người ta cẩn thận hơn và người ta có cái sự đề phòng trước.
Cái việc mà tàu cá nước lực lượng nước ngoài đi qua bên vùng biển.
Thì sẽ có cái biện pháp không có cho hưởng các chính sách của nhà nước.
Ngoài những giải pháp trên, Tri cục Thủy sản tỉnh Khánh Hòa còn xây dựng.
Nhân rộng các mô hình chuỗi liên kết trong khai thác, chế biến, tiêu thụ sản phẩm hải sản.
Dựa trên cơ sở thành công của các chuỗi liên kết.
Đang có, Chi cục Thủy sản tỉnh Khánh Hòa đang tiếp tục vận động ngư dân tham gia các chuỗi này.
Đồng thời xây dựng thêm các chuỗi liên kết mới nhằm xóa bỏ thẻ vàng.
Mà Liên minh châu Âu EU đưa ra với mặt hàng thủy sản khi xuất khẩu vào thị trường này.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh hiện có 370 bến thủy nội địa đang hoạt động.
Tuy nhiên mới đây, các doanh nghiệp quản lý bến thủy nội địa không được cấp lại giấy phép.
Khi hết hạn hoạt động. Điều này đang khiến cho các doanh nghiệp gặp rất nhiều khó khăn.
Đây là bến thủy chuyên bốc dỡ cát ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây hiện đang có nhiều xe cẩu bốc cát đá lên những chiếc xe tải.
Ông Minh, chủ bến thủy cho biết, bến đã được cấp phép hoạt động 16 năm nay.
Nay bỗng dưng trở thành bến thủy hoạt động không phép.
Từ tháng 10 năm 2017, giấy phép của bến thủy này hết hạn nhưng không được cấp giấy phép mới.
Sở Giao thông Vận tải là đơn vị cấp phép cho các bến thủy nội địa hiện cũng chưa có giải thích rõ ràng.
Khiến doanh nghiệp của ông gặp rất nhiều khó khăn, cho dù việc kiểm tra hoạt động của bến thủy vẫn thực hiện thường xuyên.
Không phải một đơn vị họ kiểm tra một lần một tháng thôi mà còn rất rất nhiều đơn vị họ kiểm tra.
Và thậm chí có các đơn vị tái kiểm tra, tức là họ kiểm tra xong 2-3 đợt rồi có một đơn vị họ tái kiểm tra.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, tính đến cuối năm 2000.
Trên địa bàn thành phố có 112 bến thủy nội địa ở 13 quận huyện có giấy phép hết hạn, không được cấp giấy phép mới.
Đến năm 2018, hơn 200 bến thủy nội địa tiếp tục hết hạn giấy phép sẽ không được cấp giấy phép mới.
Như vậy, không ít bến thủy nếu tiếp tục hoạt động sẽ bị lực lượng chức năng xử phạt. Cái đời sống công nhân viên hôm trước nay đã gắn bó với lại cái doanh nghiệp đã lâu. Rồi bây giờ nếu không cấp phép thì họ không biết làm nghề gì, chuyển qua nghề gì, hoặc là doanh nghiệp cũng không biết chuyển qua nghề gì để sống. Công nhân rồi lớp đất đai cũng thuê nơi mướn đó, thì lớp thì nói thiệt tôi cũng làm cũng phải nuôi con rồi nên giờ cũng nhờ cấp trên xem xét cấp phép lại cho tôi hoạt.
Theo thống kê, các bến thủy nội địa ở thành phố Hồ Chí Minh xếp dỡ khoảng 30 triệu tấn hàng hóa mỗi năm.
Vì vậy, việc ngưng cấp phép khiến các bến thủy ngừng hoạt động sẽ gây thiệt hại không nhỏ cho.
Thương hàng hóa. Thông tư 50 của Bộ Giao thông Vận tải quy định việc cấp phép bến thủy nội địa phải thỏa mãn điều kiện nằm trong quy hoạch bến thủy toàn thành phố. Nhưng hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh vẫn.
theo thống kê các bến thủy nội địa ở thành phố hồ chí minh xếp rỡ khoảng ba mươi triệu tấn hàng hóa mỗi năm
Nếu như vi phạm quy định về an toàn giao thông đường bộ gây ra các vụ tai nạn nghiêm trọng thì có thể bị phạt tù từ 7 đến 15 năm.
Tuy nhiên, theo ghi nhận tại Hà Nội, một số người dân vẫn bất chấp quy định mới.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, nếu người đi bộ băng qua đường là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Theo khoản 3, điều 260 Bộ luật hình sự 2015 thì có thể đối diện với việc bị phạt tù cao nhất là 15 năm.
Tuy nhiên trên thực tế, vẫn còn rất nhiều người còn chưa hề biết đến quy định mới này.
Theo ghi nhận của phóng viên, ở hầu hết các tuyến phố, đặc biệt ở gần các trường học, bệnh viện, ý thức tham gia giao thông của người đi bộ vẫn còn chưa cao.
Vẫn tồn tại tình trạng người đi bộ qua đường một cách tùy tiện, không cần quan tâm đến hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
và vạch kẻ đường, bất chấp nguy hiểm băng sang đường.
Ngoài ra, việc tái lấn chiếm vỉa hè khiến cho người đi bộ không có phần đường di chuyển.
Cũng là nguyên nhân chính dẫn đến việc người đi bộ vi phạm luật.
Nếu mà cái việc lấn chiếm vỉa hè nhiều ấy thì người đi bộ không còn phần đường để đi và họ bắt buộc phải vi phạm luật giao thông.
Nếu mà nói lấn chiếm vỉa hè thì là cái việc ấy là quá là gây cản trở giao thông và những người đi bộ người ta rất khó khăn về cái việc đi.
Người ta dẫn đến người ta phải công việc mà có khi người ta lại phải đi xuống lòng đường.
Muốn xử phạt, muốn làm gì thì làm, nhưng hạ tầng cơ sở phải làm cho tốt đã.
Bởi vì nói là cấm đi trên hè nhưng mà để hết cả xe đạp, xe máy, cả cho người đi bộ lên cả thì sao mà đi được.
Theo quy định của luật giao thông đường bộ, những người đi bộ tham gia giao thông là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, có thể đối diện với việc bị phạt tù.
Cao nhất là 15 năm.
Chính vì vậy, bên cạnh việc tuyên truyền về mức hình phạt này.
Các cơ quan chức năng cũng cần phải vào cuộc xử lý nghiêm những hành vi lấn chiếm vỉa hè, trả lại vỉa hè cho người đi bộ.
Trong phần tin quốc tế, Nga và Mỹ bất đồng về tình hình Iran.
Malaysia cho phép công ty Mỹ nối lại chiến dịch.
Tìm kiếm máy bay MH370.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa họp khẩn cấp để thảo luận về làn sóng biểu tình bạo lực tại Iran.
Cuộc họp diễn ra trong không khí căng thẳng và đã không đưa ra được tuyên bố chung.
Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley cho rằng những cuộc biểu tình chống và ủng hộ chính phủ kéo dài một tuần qua tại Iran.
Có thể biến thành một cuộc xung đột toàn diện giống như ở Syri.
Trong khi đó, Nga chỉ.
Trích việc Mỹ hối thúc đưa vấn đề Iran ra thảo luận tại Hội đồng Bảo an và lập luận rằng những cuộc biểu tình ở nước này không phải là mối đe dọa đối với hòa bình và an ninh quốc tế.
Đại sứ Nga Vasily Nebenzia cảnh báo Mỹ không nên can thiệp vào vấn đề nội bộ của Iran.
Về phần mình, đại sứ Iran tại Liên Hợp Quốc, ông Khosrow chỉ trích việc Mỹ yêu cầu Hội đồng Bảo an nhóm họp.
Đồng thời cho biết đó là hành động lạm dụng quyền lực của một ủy viên thường trực.
Hiện tại, chính phủ Iran tuyên bố đã dập tắt được bạo lực và cho rằng hành động này bị xúi giục từ các nước bên ngoài.
Tòa án tối cao Tây Ban Nha vừa ra phán quyết tiếp tục giam giữ cựu phó thủ hiến vùng Catalonia Oriol Junqueras với lý do.
Nếu được tại ngoại, rất có thể ông này sẽ tiếp tục phạm tội do chưa từ bỏ ý định đòi độc lập trái phép.
Ông Junqueras cùng với 7 thành viên khác trong chính quyền vùng Catalonia.
Bị bắt giam ngày hai.
Mười một năm ngoái để chờ xét xử sau khi bị cáo buộc tham gia vào cuộc biểu tình đòi độc lập trái phép của vùng Catalonia.
Hiện giới chức Tây Ban Nha tiếp tục điều tra liên quan đến các động thái khác của các cựu lãnh đạo vùng này.
Theo kết quả cuộc bầu cử địa phương tại Catalonia hồi tháng 12 vừa qua, các đảng ủng hộ ly khai.
Trong đó có đảng RN của ông Junqueras, giành được đa số phiếu trong hội đồng lập pháp vùng.
Tuy nhiên, 8 trong số 70 ghế mà các đảng này giành được thuộc về các chính khách hiện không thể tuyên thệ nhậm chức.
Vì đang bị giam giữ hoặc đã trốn sang Bỉ. Những người này sẽ phải tìm cách để được trả tự do và nhậm chức.
Hoặc sẽ phải nhường lại ghế của mình cho Hội đồng lập pháp Catalonia cho người tiếp theo trong danh sách tranh cử của đảng.
Còn tại Đức, theo một kết quả khảo sát, sự ủng hộ đối với Thủ tướng Đức Angela Merkel tiếp tục giảm.
Khi đa số người dân nước Đức bày tỏ mong muốn về một cuộc bầu cử mới.
Cuộc khảo sát cho thấy 51% số người được hỏi.
Ủng hộ tổ chức một cuộc bầu cử mới, trong khi 53% số người ủng hộ bà Merkel tiếp tục nhiệm kỳ của mình trên cương vị Thủ tướng Đức.
Tỷ lệ trên giảm so với mức hơn 60% ủng hộ trong một cuộc thăm dò được tiến hành hồi tháng 10 năm ngoái.
Cũng theo cuộc khảo sát, chỉ có 42% số người được hỏi muốn tái khởi động đại liên minh giữa Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo với Đảng Dân chủ Xã hội.
Và chỉ 45% người ủng hộ tiếp tục các cuộc đàm phán.
Ngoài ra, 75% số người tham gia cuộc khảo sát ủng hộ việc thay đổi nhân sự mới.
Trong nội bộ của Đảng Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo. On Sunday, you can decide with who and with which program you believe your life will be better. Dự kiến, liên đảng của Thủ tướng Angela Merkel sẽ tiến hành các cuộc đàm phán thăm dò thành lập chính phủ liên minh với đảng của ông Martin Schulz từ ngày 7 đến ngày 11 tháng 1 tới. This is what the decision. Their chances in September, which explains the focus here on Sunday. Dominic.
Tổng thống Recep Tayyip Erdogan vừa cho biết, Thổ Nhĩ Kỳ sẽ không nhượng bộ để được công nhận là thành viên đầy đủ của Liên minh châu Âu EU.
Thậm chí ông còn đưa ra khả năng Thổ Nhĩ Kỳ có thể rút khỏi kế hoạch xin gia nhập EU.
Phát biểu tại một cuộc họp báo chung tại Paris với người đồng cấp nước chủ nhà Emmanuel Macron khi đang có chuyến công du tới Pháp.
Tổng thống Erdogan nói rằng Thổ Nhĩ Kỳ đã phải chờ đợi 54 năm và sẽ đưa ra quyết định cuối cùng về việc liệu có tiếp tục cố gắng gia nhập EU nữa hay không.
Về vấn đề Syri, ông Erdogan đã chỉ trích sự thờ ơ của EU khi chỉ tài trợ một số tiền nhỏ không đúng như với cam kết.
Ông chỉ rõ Thổ Nhĩ Kỳ đang trợ giúp 3,5 triệu người dân Syri, trong đó có 270.000 người. Terör kendi kendine oluşmuyor.
Đang phải sống trong các lán trại và các thùng container.
Về phần mình, Tổng thống Macron nhấn mạnh Thổ Nhĩ Kỳ và Pháp nên hợp tác để thiết lập hòa bình và ổn định ở Syri.
Ông cũng kêu gọi thay đổi phương thức hợp tác và đối thoại về việc xin gia nhập EU của Thổ Nhĩ Kỳ.
Liên quan đến căng thẳng ngoại giao Trung Đông, Israel đã phê chuẩn kế hoạch xây dựng hơn 2.000 nhà định cư mới tại bờ Tây.
Bất chấp sự phản đối của cộng đồng quốc tế chống lại chính sách mở rộng đất đai và giải phóng mặt bằng của nước này.
Truyền thông Israel dẫn nguồn tin từ Bộ Quốc phòng cho biết đã cho phép tiến hành các hoạt động mở rộng các khu định cư trên lãnh thổ Palestine.
Và nhà chức trách Israel sẽ cấp giấy phép xây dựng 900 căn hộ tại khu định cư Ariel ở phía tây khu bờ Tây, được triển khai ngay trong tuần tới.
Quyết định trên của Israel đã đi ngược lại nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Kêu gọi Israel ngay lập tức và hoàn toàn chấm dứt tất cả các hoạt động định cư tại vùng lãnh thổ chiếm đóng của Palestine.
Bao gồm cả Đông Jerusalem.
Hiện có khoảng 600.000 người Israel sống trong hơn 230 khu định cư đã được xây dựng.
Trong khi người dân Palestine muốn Đông Jerusalem trở thành thủ đô của nhà nước họ trong tương lai.
Malaysia đã đồng ý cho phép một công ty thăm dò đáy biển của nước Mỹ nối lại chiến dịch tìm kiếm máy bay mất tích MH370.
Đây là hành động tái khẳng định trách nhiệm của chính phủ nước này trong việc tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Trao đổi với báo giới.
Bộ trưởng Giao thông Malaysia nêu rõ nước này đã đạt được một thỏa thuận với công ty thăm dò đáy biển Ocean Infinity.
Thỏa thuận sẽ được ký trong tuần tới tại thủ đô Kuala Lumpur và sẽ được thông báo đến thân nhân của những hành khách đi trên chiếc máy bay mất tích.
Thông báo trên được đưa ra sau khi công ty trên cho biết triển khai một tàu nghiên cứu đến khu vực tìm kiếm đã được khoanh vùng.
Chiến dịch tìm kiếm được dự kiến vào tháng 1 và tháng 2, là thời điểm mà thời tiết rất thuận lợi.
Cuộc tìm kiếm đã phải dừng lại từ tháng 1 năm ngoái sau gần 3 năm nỗ lực không ngừng.
Từ các doanh nghiệp tư nhân, các tổ chức quốc tế, các cơ quan cùng với nhiều chính phủ và nhiều cá nhân.